Huyện đảo Trường Sa thì trời không hề có mưa, tầm nhìn xa thoáng trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4, nhiệt độ là 26 đến 32 độ. Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.